Mặc dù nằm trong vùng khô hạn, nhưng nhiều địa phương của tỉnh Phú Yên vẫn bùng phát mạnh dịch sốt xuất huyết.
Nguyên nhân chính là do người dân chữ nước không đúng cách, dẫn đến vật chứa nước là nơi cho bọ gậy phát triển, sinh ra muỗi.
Thêm vào đó, người dân cũng chưa ý thức được tầm quan trọng của việc phòng bệnh tại nhà, khiến cho dịch sốt xuất huyết càng khó kiểm soát.
Xã An Cư, huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên là một trong những địa bàn đang bị hạn hán nặng, thiếu nước sinh hoạt nghiêm trọng.
Tại thời điểm hiện nay, xã An Cư có 24 ca mắc sốt xuất huyết, nhiều hơn tổng số người mắc của cả năm 2019.
Theo ghi nhận của Trung tâm Y tế huyện Tuy An, hầu hết ổ bọ gậy phát sinh là do cách sử dụng tích trữ nước của các hộ gia đình.
từ đầu tháng tám đến nay huyện tuy an đã ghi nhận năm trăm tám mươi sáu ca mắc sốt xuất huyết tăng hơn sáu mươi lần so với cùng kỳ năm ngoái
Từ đầu tháng 8 đến nay, huyện Tuy An đã ghi nhận 586 ca mắc sốt xuất huyết, tăng hơn 60 lần so với cùng kỳ năm ngoái.
Tuy An hiện cũng đang là một trong những địa phương có số ca mắc sốt xuất huyết trên 100.000 dân, cao nhất cả nước.
Trước tình hình dịch bùng phát mạnh, các trạm y tế xã tăng cường tuyên truyền qua hệ thống truyền thanh.
Tuy nhiên, không ít người dân vẫn còn khá chủ quan.

Công tác phòng chống dịch tại các địa phương cũng phải được thực hiện đồng bộ, quyết liệt và triệt để hơn.